Chiều ngày 7 tháng 8 tại Sóc Trăng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam cùng đoàn công tác Trung ương đã tổ chức trao quà cho 50 gia đình có công và 200 suất học bổng cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và 3 căn nhà tình thương cho các em thuộc hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Sóc Trăng đã quan tâm thực hiện tốt chính sách chăm lo cho người có công với cách mạng và chính sách an sinh xã hội.
Qua đó hình thành nhiều phong trào thiết thực trong xã hội, thể hiện đạo lý đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn đáng được nhân rộng, đặc biệt là công tác chăm sóc sức khỏe có nhiều tiến bộ.
Mặc dù địa phương đã nỗ lực công tác chăm lo cho người có công, nhưng vẫn còn một bộ phận người có công và người nghèo còn khó khăn trong cuộc sống.
Hiện toàn tỉnh Sóc Trăng có hơn 38.000 hộ nghèo, hơn 41.000 đối tượng bảo trợ xã hội được trợ cấp hàng năm, có 100% trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt được chăm sóc bằng nhiều hình thức, tỷ lệ trẻ đến trường ngày càng cao, có gần 98% trẻ dưới 6 tuổi được cấp bảo hiểm y tế.